Tại tỉnh Thái Nguyên, công an thành phố Thái Nguyên cũng vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 17 bánh heroin.
Vào khoảng 18 h 15 phút ngày 27 tháng 3, tại khu vực tổ 7 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Công an tp Thái Nguyên chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bắt quả tăng Cà Văn Chí, sinh năm 1986, trú tại xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đang sử dụng ô tô vận chuyển trái phép 17 bánh heroin có khối lượng gần 6 kg.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận được một người đàn ông ở cùng địa phương thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ tỉnh Điện Biên đến tỉnh Thái Nguyên và sẽ được trả công.
Khi đến khu vực phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.